Sau gần 10 giờ tổ chức cứu nạn, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã cứu hộ thành công tàu cá DNA 90266 bị chìm khi đang neo đậu ở khu vực cầu Mân Quang, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng ngày 2 tháng 7, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã nhận được tin báo tàu cá mang số hiệu DNA 90266 do ông Lê Văn Xí.
Trú tại quận Sơn Trà làm chủ tàu, đang neo đậu ở khu vực gần chân cầu Mân Quang thì bị chìm dần.
Ngay sau đó, cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố đã điều động hơn 20 cán bộ chiến sĩ cùng 4 máy bơm nhanh chóng có mặt tại hiện trường để tìm cách cứu hộ tàu cá.
Tuy nhiên do tàu cá có dấu hiệu bị rò rỉ nước ở hai bên mạn nên công tác cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Bằng nhiều nỗ lực, đến khoảng 17 giờ cùng ngày, tàu cá đã được cứu hộ thành công.
Theo chủ tàu cá, tàu của ông đang chuẩn bị ra khơi, trên tàu có hơn 3.000 lít dầu đã bị tràn ra biển.
Cùng với hệ thống máy bị ngâm nước, thiệt hại do tàu chìm là rất lớn, hiện lực lượng chức năng tiếp tục triển khai công tác khắc phục dầu tràn ra biển.